Liên quan đến vụ việc khai thác trái phép rừng thông do cộng đồng Bon Buco, xã Đắc Rơ Tin, huyện Tuy Đức quản lý.
Ngày 17 tháng 3, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết đã phê chuẩn lệnh khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Lê Xuân Dũng, sinh năm 1987.
Trú tại thôn 1 xã Quảng Tân, huyện Tuy Đức để điều tra về hành vi đưa hối lộ.
Vào tháng 7 năm 2017, biết được thông tin rừng cộng đồng Bon Bucor có chủ trương cho khai thác tận thu những cây thông bị khô chết.
Nên Lê Xuân Dũng đã bàn bạc với Trần Tiến Dũng đến gặp ông Nguyễn Văn Minh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Đắc Rờ Tích để xin khai thác.
Tại đây, Lê Xuân Dũng đã đưa cho ông Minh 200 triệu đồng để ông Minh với tư cách Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã.
Sẽ cho phép hai đối tượng Lê Xuân Dũng và Trần Tiến Dũng khai thác trước khi có chủ trương của Ủy ban Nhân dân huyện Tuy Đức.
Và xác.
Nhận vào bảng kê lâm sản để thuận tiện cho việc mua bán vận chuyển gỗ.
Liên quan đến vụ việc nghiêm trọng này, Viện Kiểm sát Nhân dân Đắk Nông đã phê chuẩn khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam và khám xét đối với ông Nguyễn Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Đắc Rờ Tích.
Để điều tra làm rõ hành vi nhận hối lộ. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.